Hơn một tháng nữa thì kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2019 sẽ bắt đầu.
Hiện nay các trường trung học phổ thông trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đang tăng cường ôn tập cho học sinh khối 12.
Nhiều trường đã tổ chức phổ biến quy chế thi năm nay cho phụ huynh và học sinh cuối cấp.
Để các em có định hướng và chuẩn bị tâm thế vững vàng trước khi bước vào kỳ thi.
Các trường đã bố trí lịch ôn tập, kiểm tra kiến thức theo hình thức và nội dung thi mới.
Trường phổ thông dân tộc nội trú Trung học phổ thông tỉnh Tuyên Quang.
Năm nay có 211 học sinh khối 12 đăng ký dự thi Trung học phổ thông quốc gia.
Để đảm bảo kiến thức cho học sinh, ngay từ đầu năm học, nhà trường đã tổ chức cho các em đăng ký các tổ hợp ôn thi.
Và tiến hành ôn thi cho các em, bố trí các giáo viên có chuyên môn nghiệp vụ vững vàng và tâm huyết, tổ chức ôn thi cho học sinh.
Chúng em được thầy cô tuyên truyền về những điểm đổi mới của kỳ thi Trung học phổ thông.
được hướng dẫn cho các em
Rèn luyện cách luyện đề bám sát theo cấu trúc đề thi thử. Từ đó thì chúng em cảm thấy tự tin hơn.
Trong quá trình ôn luyện thì chúng tôi cũng thường xuyên đổi mới phương pháp.
Đặc biệt là sau khi có đề minh họa năm 2019 của Bộ thì chúng tôi đã cho các đồng chí ở các nhóm họp để xây dựng ma trận đề thi.
Qua đó thì điều chỉnh kế hoạch và nội dung giảng dạy để đáp ứng tốt nhất.
Và những cái yêu cầu cao nhất của.
Thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019. Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019, tỉnh Tuyên Quang tổ chức một cụm thi với 29 điểm thi.
Toàn tỉnh Tuyên Quang có hơn 7.900 thí sinh đăng ký dự thi.
Sở Giáo dục Đào tạo đã tổ chức ngay một cái đợt tập huấn đối với tất cả đối tượng là hiệu trưởng, phó hiệu trưởng.
Rồi cán bộ phụ trách công nghệ thông tin của tất cả các đơn vị trường học về quy chế thi và các bản hướng dẫn về nghiệp vụ thi.
Để nâng cao cái ý thức trách nhiệm của tất cả mọi người để tham gia vào cái kỳ thi này.
Để đảm bảo cho kỳ thi được đúng với lại quy chế thi và an toàn tuyệt đối.
Sở Giáo dục thì đã xây dựng tất cả các cái khâu thì đều được xây dựng bằng những cái phương án và những cái quy trình đảm bảo là khoa học, phù hợp và đúng quy định.
bán chỉ đạo kỳ thi trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười chín tỉnh tuyên quang tổ chức một cụm thi với hai mươi chín điểm thi
Tỉnh Tuyên Quang đang tiến hành kiểm tra cơ sở vật chất, trang thiết bị, phương tiện kỹ thuật phục vụ kỳ thi để bảo đảm kỳ thi sẽ được diễn ra tuyệt đối an toàn, nghiêm túc.